Dự án BOT quốc lộ 19 đi qua tỉnh Bình Định và Gia Lai là dự án quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội của vùng Tây Nguyên.
Được tổ chức thu phí hoàn vốn từ ngày 1 tháng 6 năm 2016, đến nay qua gần 4 năm triển khai thu phí.
Doanh thu thực tế của dự án không đạt so với phương án tài chính trong hợp đồng BOT.
Phương án tài chính, kế hoạch hoàn vốn dự án và tiến độ thanh toán khoản nợ ngân hàng đều không thực hiện đúng như kế hoạch ban đầu.
Bởi nhiều nguyên nhân khách quan.
Và nếu không có biện pháp tháo gỡ kịp thời, chắc chắn đây là dự án rơi vào nợ xấu.
Dự án BOT quốc lộ 19 dài hơn 55 km đi qua tỉnh Bình Định và Gia Lai do Tổng công ty 36 làm nhà đầu tư.
Tổng mức đầu tư ban đầu của dự án là 2.045 tỷ đồng, thu phí tại hai trạm để hoàn vốn với thời gian hợp đồng BOT là 18 năm 4 tháng 22 ngày.
Tổng vốn đầu tư điều chỉnh hơn 1.460 tỷ đồng.
Thời gian hoàn vốn theo phụ lục hợp đồng BOT là 20 năm 6 tháng 19 ngày.
Dự án BOT quốc lộ 19 được tổ chức thu phí hoàn vốn từ ngày 1 tháng 6 năm 2000.
Đến nay, qua gần 4 năm triển khai thu phí, doanh thu thực tế của dự án không đạt so với phương án tài chính trong hợp đồng BOT.
Hai nguyên nhân chính dẫn tới dự án này bị vỡ phương án tài chính đó là thông tư về giảm giá phí của Bộ Tài chính.
Và thứ hai là dự án không được tăng phí theo phụ lục hợp đồng đã ký kết 3 năm tăng một lần.
Ngoài ra, dự án phải thực hiện chủ trương của Bộ Giao thông Vận tải về việc giảm phí cho các đối tượng.
Nằm trong phạm vi bán kính 5 km xung quanh trạm thu phí đã làm giảm thêm khoảng 5.
Doanh thu. Năm vừa qua chúng tôi phải bù lỗ là 165 tỷ. Và tiếp tục tới đây nếu cái này không được xác định lại.
Thì 36 không biết lấy tiền ra để trả cả gốc lẫn lãi. Hiện nay là doanh nghiệp cực kỳ khó khăn.
Sự thay đổi chính sách thu phí từ cơ quan nhà nước có thẩm quyền ban hành.
Khiến doanh nghiệp này đang rơi vào nguy cơ vỡ phương án tài chính.
Mới đây, đơn vị này đã có văn bản kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Ngân hàng Nhà nước.
Xem xét cho phép Vietinbank cơ cấu lại khoản vay, kéo dài thời gian trả nợ cho phù hợp với thời gian thu phí hoàn vốn.
Theo phương án tài chính của dự án BOT quốc lộ 19 nhưng vẫn giữ nguyên nhóm nợ.
Nếu bất cập này không được giải quyết sớm, chắc chắn dự án này không những không đạt kế hoạch hoàn vốn.
mà còn không bảo đảm tiến độ thanh toán khoản nợ ngân hàng, gây nhiều hệ lụy do khoản nợ có nguy cơ bị xếp vào nhóm nợ xấu.